Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn tại Tây Ninh khiến 5 người thiệt mạng.
Tại cơ quan công an, tài xế container đã khai nhận đã ngủ gật nên lao qua làn đường và ngược lại.
Tông qua ô tô gây ra vụ tai nạn thảm khốc này.
Tại cơ quan công an, lái xe container khai nhận là do đã ngủ gật nên lao qua làn đường ngược lại.
Tông vào ô tô gây tai nạn.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Tây Ninh cho biết qua kiểm tra nhanh.
Tài xế âm tính với ma túy và không có nồng độ cồn.
Được biết gia đình tử nạn ngồi trên xe con đang trên đường đưa người mẹ lên thành phố Hồ Chí Minh khám bệnh.
Xe được thuê chạy một lúc thì gặp tai nạn thương tâm.
Hiện tại cơ quan chức năng đang làm rõ về vụ tai nạn này.